Hạ tầng giao thông có vai trò quan trọng trong sự phát triển kinh tế của mỗi địa phương.
Tuy nhiên, để xây dựng các tuyến đường góp phần kết nối kinh tế bên cạnh công tác giải phóng mặt bằng.
Thì việc bảo đảm tiến độ và chất lượng của công trình là rất quan trọng.
Dự án điều chỉnh tuyến quốc lộ 32C đoạn qua thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Cũng đang được đơn vị thi công tập trung đẩy nhanh tiến độ để công trình sớm hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Đây là đầu tuyến quốc lộ 32C, hiện nay đã cơ bản hoàn thành.
Và đang tập trung những hạng mục cuối cùng như sơn kẻ vạch đường, lắp đèn chiếu sáng.
Dự án đi qua địa bàn 8 xã, phường gồm Sông Lô, Bến Gót, Thọ Sơn, Tiên Cát, Gia Cẩm, Minh Nông, Minh Phương và Thụy Vân.
Hiện nay công tác giải phóng mặt bằng đã cơ bản hoàn tất.
Và đơn vị thi công đang huy động nhân lực, phương tiện, máy móc để sớm hoàn thành công trình.
Để đảm bảo được tiến độ thi công phụ thuộc vào thời tiết mùa mưa này.
Chúng tôi có thể đẩy 3 ca thi công liên tục.
Ngoài giờ hành chính ra, chúng tôi có thể đảm bảo thi công từ 6 giờ đến từ 16 giờ đến 18 giờ đến 22 giờ đêm.
Đấy là cái mà tiến độ.
Cái thứ hai nữa là tùy thuộc vào cái yêu cầu kỹ thuật để chúng tôi bố trí xe máy thiết bị cho hợp lý.
Để mà đảm bảo làm sao đưa tuyến đường vào sử dụng nhanh nhất, hiệu quả nhất.
Với tổng mức đầu tư là hơn 833 tỷ đồng, chiều dài 21,1 km.
Nối từ quốc lộ 2 tại cầu Việt Trì đến cầu Phong Châu.
Giao với quốc lộ 32.
Theo kế hoạch của Bộ Giao thông Vận tải, trước ngày 31 tháng 12 năm 2016.
Công trình sẽ được bàn giao đưa vào sử dụng giai đoạn 1.
Cùng với kế hoạch phân luồng xe, điều chỉnh giờ ra vào thành phố cho các loại xe có trọng tải lớn.
Tạo điều kiện cho đơn vị thi công hoàn thành dự án.
Công tác bảo đảm an toàn trong quá trình thi công cũng luôn được đặt lên hàng đầu.
Vấn đề an toàn lao động được ban chỉ huy công trường cũng như doanh nghiệp rất quan tâm.
Và hướng dẫn tận tình để.
Chúng tôi thi công đảm bảo an toàn lao động, không xảy ra vấn đề gì.
Với việc tập trung cao nguồn vốn, nhân lực và phương tiện máy móc.
Tuyến quốc lộ 32C hoàn thành vào cuối năm 2016 không chỉ phục vụ việc đi lại của người dân.
Giảm tải cho đê tả sông Hồng, góp phần phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Phú Thọ nói chung.
Thành phố Việt Trì nói riêng mà còn đóng vai trò quan trọng trong việc kết nối kinh tế của các tỉnh vùng Tây Bắc.